Rạng sáng nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại ngôi nhà 4 tầng ở ngõ 205 đường Xuân Đỉnh.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, làm 4 người tử vong. Nguyên nhân được xác định là do bị chập điện.
Vào thời điểm trên, nhiều người dân tại đây thấy khói bốc lên nghi ngút tại số nhà 37.
Nghi ngờ có điều không lành, một số hộ dân đã tiến hành dập lửa, đồng thời thông báo tới lực lượng.
Chức năng. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều phương tiện gồm.
Xe cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện tủ lạnh lúc nửa đêm.